chỉ có em chấp nhận khi anh chỉ còn nửa bệnh
Hỗ trợ. Bên cạnh đó còn thường xuyên tổ chức tuyên truyền cho người dân về tác hại của ma túy cũng như công tác đấu tranh phòng chống ma túy của lực lượng công an. Từ đó vận động người dân tích.
Cực tham gia tố giác tội phạm ma túy cũng là góp phần kéo giảm và đẩy lùi tội phạm ma túy ở.
nhìn theo nắm say ngớt ngây
em ơi lan giá dạng người
Giấy tờ gì chứng minh nguồn gốc của số dầu nêu trên và thừa nhận hành vi.

Và chị Linh Chi tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh. Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Thu Hương với những tin tức về an ninh trật tự mà chị vừa cập nhật. Và chương trình An ninh toàn cảnh sẽ tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm do Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an cung cấp. Nhưng trước hết thì mời quý vị và các bạn chúng ta cùng nghỉ ngơi trong ít phút. Phết sao anh yêu em vậy? Hả? Dạ, vậy em model, em ngon mắt. Anh hình thức quá vậy? Không, anh còn yêu mì hành tôm trong em nữa. Được thực dụng. Có nghĩa là em đậm đà cay cay chua chua. Ý là chua hoa chứ gì, chia tay đi. Lia, chỉ có em làm anh sụp sôi. Hả? Chỉ có em chấp nhận khi anh chỉ còn nửa bình. Mì Ly Modern, cool không cưỡng nổi. Hỡi em xinh tươi, làn da tuyệt vời khiến cho anh đây nhìn theo đắm say ngất ngây em ơi, làn da rạng ngời. Ăn gì mà xinh thế? Sữa chua Vinamilk nha đam ngon tuyệt với hạt nha đam giòn dai tươi ngon.
Cùng canxi và vitamin D3.
Cho làn da thật đẹp.
Sữa chua ăn Vinamilk ngon mê say, đẹp ngất ngây.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Chúng tôi nhận được quyết định truy nã.
Từ cơ quan an ninh điều tra.
Công an tỉnh Đồng Nai.
Đối với ba đối tượng.
Về tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài.
Hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Đối tượng Lê Văn Thảo.
Sinh năm 1950.
Hộ khẩu thường trú tại thị trấn Hộ Phòng.
Thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Cao 1m60, sống mũi hơi lõm.
Và có sẹo chấm cách 3 cm.
Trên trước đầu lông mày phải.
Cũng phạm tội tổ chức cưỡng ép người khác.
Trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Phải nhận quyết định truy nã.
Số 13 ngày 30 tháng 9.
Của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Là đối tượng Nguyễn Khảnh.
Sinh năm 1964.
Hộ khẩu thường trú tại
Khu phố 3, phường Tân Hòa, thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai.
Và đối tượng Ngô Minh Quang.
Sinh năm 1951.
Hộ khẩu thường trú tại 1/9A.
Tổ 5, xã Hóa An, thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai.
Cũng bị truy nã về tội tổ chức cưỡng ép người khác.
Trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Đối tượng này cao 1m.
Thẳng, da ngăm đen.
Số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát.
Truy nã tội phạm Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.